Không xin đăng ký cấp giấy phép sản xuất kinh doanh, thậm chí chủ động nhập lậu giống cây nuôi.
Cấy mô từ Trung Quốc về để nhân giống. Thực trạng này đang diễn ra khá phổ biến ở các cơ sở sản xuất.
Giống cây lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh. Điều này không chỉ khiến cho nguy cơ ảnh hưởng đến chất lượng.
Rừng trồng mà còn có nguy cơ rủi ro lây lan dịch bệnh là rất lớn. Trong khi đó, việc quản lý của.
Cơ quan nhà nước đối với vấn đề này thì lại đang bị buông lỏng.
Không đăng ký giấy phép sản xuất kinh doanh, thậm chí cơ sở sản xuất giống cây lâm nghiệp trên địa bàn.
Thôn Hà Tú, thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam còn chủ động nhập lậu rất nhiều giống bạch đàn nuôi.
Cấy mô từ Trung Quốc 3229 về nhân giống để cung ứng cho người trồng rừng. Lý giải cho vấn đề này.
Chủ cơ sở cho biết là do người trồng rừng đang khát giống cây này.
Thì hiện nay là có rất là nhiều dòng bạch đàn, những cái dòng mà họ ưa thích nhất là cái dòng 3229 của Trung Quốc. Đấy, hiện nay là ba hai giống ấy là giống hình như là chủ đạo nhất hiện nay bây giờ. Hiện nay nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh giống cây lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh cũng kinh doanh.
Và buôn bán giống bạch đàn lạ. Việc người dân tự ý nhập giống cây bạch đàn lạ chưa qua khảo nghiệm.
Về sản xuất rồi bán cho các hộ trồng rừng đã xuất hiện khá lâu. Điều này có nguy cơ ảnh hưởng đến.
Chất lượng cây trồng.
Giống do không được kiểm soát, cho nên là cái nguy cơ tiềm ẩn về cái chất lượng rừng trồng.
Cũng như là ảnh hưởng về môi trường rất là lớn. Cho nên là khuyến cáo bà con là không nên mua những.
Cây giống mà không rõ nguồn gốc trồng rừng, tránh cái rủi ro đáng tiếc cho cái hiệu quả kinh tế trồng rừng của bà con.
Được biết toàn tỉnh có 184 cơ sở kinh doanh giống cây lâm nghiệp nhưng chỉ có 20 cơ sở đăng ký.
Nghĩa là số cơ sở đăng ký chưa đầy 12%, số cơ sở không đăng ký chiếm tới gần 90%, nằm.
Giải rác ở các xã ngang nhiên hoạt động mà không hề bị xử lý.
Rõ ràng khi cây giống chưa được khảo nghiệm sản xuất tại Việt Nam, chất lượng và nguồn gốc của giống cây.
Chưa được khẳng định thì nguy cơ rủi ro rất cao. Biết là vậy, thế nhưng công tác quản lý của cơ quan chuyên môn vẫn bị buông lỏng.
Đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ không có đăng ký kinh doanh thì sẽ giao cho cấp xã tiến hành rà soát.
Thống kê và ký cam kết sản xuất kinh doanh theo quy chế quản lý giống.
Sau khi các hộ đã ký cam kết sản xuất kinh doanh giống.
Theo quy chế quản lý giống thì hàng năm các xã xây dựng cái kế hoạch và tổ chức kiểm tra.
Theo thông tư 51 ấy, thì kiểm tra các cơ sở nhỏ lẻ này thì phải, tức là người ta vi phạm đến lần thứ ba thì mới xử phạt.
Theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, để được công nhận giống cây lâm nghiệp mới phải trải qua rất nhiều công đoạn.
Ngoài việc khảo nghiệm tại cơ sở sản xuất giống rồi còn khảo nghiệm đại trà.
thì còn phải qua hội đồng khoa học thẩm định hồ sơ.
Bắc Giang cũng là địa phương có tiềm năng, lợi thế trong phát triển rừng kinh tế.
Tỉnh cũng đang hướng tới việc phát triển rừng bền vững.
Do đó, tình trạng người dân tự ý nhập lậu giống cây lâm nghiệp chưa qua khảo nghiệm tại Việt Nam về trồng.
Cùng với đó, sự buông lỏng trong quản lý là vấn đề đáng quan tâm.
Rất cần phải có biện pháp quyết liệt kiểm soát tình trạng này.